Nếu trước đây, hoạt động này chủ yếu thực hiện bằng biện pháp thủ công, dẫn đến hiệu suất công việc thấp, mất nhiều thời gian, làm cho tình trạng quá tải ở cửa khẩu thường xuyên xảy ra.
Mặt khác, biện pháp thủ công trên còn làm cho hoạt động kiểm soát xuất nhập cảnh khó kiểm soát hộ chiếu, giấy tờ giả.
Nhưng những năm gần đây, nhờ cải cách hành chính và ứng dụng công nghệ thông tin, việc xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã có những bước chuyển biến rõ nét.
Thứ nhất là chúng tôi áp dụng.
Mở luồng, trước đây thì là 6 luồng, bây giờ chúng tôi đã nâng lên thành 12 luồng xuất nhập cảnh.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng đã tách các cái luồng riêng cho khách du lịch ưu tiên để giải quyết các cái thủ tục để khách du lịch không bị ùn tắc tại cửa khẩu.
Vấn đề thứ ba là chúng tôi triển khai các cái luồng kiểm soát tự động.
Trên tinh thần đó thì chúng tôi triển khai các việc tuyên truyền, hướng dẫn.
Thế rồi thì nâng cao cái trách nhiệm.
Của cán bộ công chức, chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Với việc chuyển giao công nghệ hiện đại, khi cư dân có hoạt động xuất nhập cảnh lần đầu.
Sẽ được lực lượng kiểm soát nhập cảnh hướng dẫn khai báo thông tin nhận diện và nhập kho dữ liệu trung tâm.
Dựa trên kho dữ liệu được lưu trữ, những lần sau, phần mềm sẽ tự động nhận diện và cập nhật.
Người dân sẽ không phải làm thủ tục khai báo lặp lại.
Người dân, khách du lịch làm thủ tục dễ dàng, thuận tiện, nhanh chóng, chính xác, thông thoáng và vui vẻ.
Đó là những tính năng ưu việt khi áp dụng công nghệ thông tin hiện đại vào công tác kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Điều này không chỉ giúp những cán bộ chiến sĩ ở bộ phận.
Xuất nhập cảnh hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Mà còn góp phần không nhỏ vào việc giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội ở khu vực biên giới cửa khẩu.
Nghị quyết Đại hội nhiệm kỳ lần thứ 23 của thành phố Móng Cái thì chúng tôi cũng coi trọng cái việc tăng.
Lượng người xuất nhập cảnh qua cửa khẩu, đặc biệt là thu hút lượng khách.

Tôi tiếp tục kiên trì cái mục tiêu này.
Tiếp tục cải thiện.

Hiện nay thì chúng tôi cũng đang đề nghị mở rộng cửa khẩu Bắc Luân 1 với diện tích là 3,4 hecta.
Mục tiêu là để tiếp tục mở rộng các nhà kiểm soát, các hệ thống dịch vụ để phục vụ cho người qua lại cửa khẩu.